Các nhà khoa học Mỹ cho biết những thử nghiệm ban đầu trên chuột về vaccine phòng virus SARS-CoV-2.
Đã cho kết quả đáng khích lệ khi có thể kích thích một phản ứng miễn dịch ở mức độ đủ để ngăn chặn sự nhiễm bệnh.
Nhóm các nhà khoa học của trường đại học Pittsburgh, Mỹ cho biết nghiên cứu của họ dựa trên việc phân tích.
Những chủng virus corona khác như virus gây hội chứng viêm đường hô hấp cấp SARS và hội chứng hô hấp Trung Đông MERS.
Khi được thử nghiệm trên chuột, vaccine thử nghiệm đã sản sinh ra một đợt kháng thể mạnh chống virus SARS-CoV-2 trong suốt 2 tuần.
Tuy nhiên, nhóm nghiên cứu cho biết còn quá sớm để khẳng định liệu phản ứng miễn dịch nói trên có xảy ra ở người hay không và nếu có sẽ kéo dài trong bao lâu.
Vaccine đang được thử nghiệm mang tên Piscovac và được hy vọng sẽ bắt đầu thử nghiệm trên người trong vài tháng tới.